Thưa quý vị, liên quan đến vụ án mạng 4 người tử vong tại phường Long Biên, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Bước đầu cơ quan công an xác định nghi phạm gây ra vụ thảm án trên chính là người chồng.
Cụ thể, do mâu thuẫn trong gia đình, ông Huy, 44 tuổi, trú tại phường Long Biên, đã dùng dao đâm vợ và hai con đẻ tử vong.
Sau đó người đàn ông này dùng dao tự gây thương tích rồi treo cổ tự sát.
Chuyển sang một tin khác, thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với 6 đối tượng có hành vi giết người.
Các đối tượng gồm Nguyễn Hồng Tuấn, Nguyễn Tấn Quang, Trương Quang Vinh, Võ Thành Định, Nguyễn Khắc Vĩ và Nguyễn Quang Phục.
Cùng chú tại huyện Mộ Đức.
Trước đó do có mâu thuẫn, hai nhóm thanh niên đã hẹn nhau qua mạng xã hội và sử dụng hung khí chém người.
Tại đường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Liên quan tới vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã khởi tố 8 bị can.
Việc bắt tạm giam 6 bị can trên đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh trong dịp lễ Quốc khánh.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo cho phụ huynh có con thuộc lứa tuổi thanh thiếu niên.
Thường xuyên tụ tập ăn chơi lêu lỏng để tăng cường quản lý giáo dục con em mình.
Tại tỉnh Khánh Hòa, công an thành phố Cam Ranh vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thành Nhơn.
Sinh năm 1998, trú tại thành phố Cam Ranh để điều tra và làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào lúc 18 h ngày 29 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, kinh tế, môi trường công an thành phố Cam Ranh.
Phối hợp với công an phường Cam Nghĩa tiến hành kiểm tra và phát hiện trong căn phòng trọ là nơi ở của Nguyễn Thành Nhơn.
Có một bịch ni lông bên trong chứa khoảng gần 40 gram chất tinh thể màu trắng.
Bước đầu Nhơn khai nhận chất tinh thể màu trắng là ma túy đá.
20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hai năm tù về tội.
Tàng trữ dụng cụ dùng vào việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổng hình phạt 22 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt cho bị cáo Phạm Tuấn Hùng, trú tại thành phố Biên Hòa.
Cùng tội danh mua bán trái phép chất ma túy, các bị cáo cũng bị tuyên phạt gồm.
Nguyễn Thị Thúy Nga 18 năm tù, Trần Nguyễn Quốc Bảo 17 năm tù, Hoàng Thị Ngọc Huyền 15 năm tù, Dương Thiên Bảo 8 năm tù, Vũ Thị Giang và Trần Quang Duy mỗi bị cáo 7 năm tù.
Theo cáo trạng, trong tháng 9 năm 2022, Hùng đã có hai lần mua gần 620 gram ma túy với giá hơn 145 triệu đồng của một đối tượng không rõ lai lịch.
Rồi Hùng đã phân ra thành nhiều gói bán lại cho Giang, Bảo và Nga với tổng trọng lượng hơn 100 gram.
Số còn lại hơn 518 gram Hùng chưa kịp bán thì bị thu giữ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa truy xét thành công đối tượng Đặng Ngọc Anh, 23 tuổi, quê ở tỉnh Quảng Bình, là thủ phạm chuyên gây ra.
Các vụ cướp giật tài sản của phụ nữ trên địa bàn.
Vào cuối tháng 8 năm 2023, trên địa bàn quận Liên Triểu đã xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản, bị hại phần lớn là phụ nữ khi đang lưu thông trên đường.
Qua xác minh truy xét và nghi vấn Đặng Ngọc Anh là thủ phạm.
Tại đây đối tượng thừa nhận đã thực hiện vụ cướp giật tài sản của một bị hại trú tại tỉnh Con Tum khi đang lưu thông trên đường Hoàng Văn Thái.
Chiếm đoạt được một điện thoại iPhone XS Max.
Trước đó, Ngọc Anh còn thực hiện chót lọt hai vụ cướp giật tài sản khác, chiếm đoạt phần lớn là điện thoại di động, đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Hiện đối tượng đã bị tạm giữ để phục vụ cho công tác điều tra.
Lén theo dõi người rút tiền ở ngân hàng rồi lợi dụng sơ hở của nạn nhân để trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Đức Nhuần trú tại phường Tân Hạnh, tp Biên Hòa vừa bị công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 22 tháng 8, đối tượng đến một ngân hàng để hỏi thủ tục vay tiền thì thấy ông Trần Thanh Của vừa giao dịch rút tiền nên đã bám theo đến một siêu thị.
Sau khi ông Của dựng xe ở bãi để vào mua hàng, đối tượng đã móc cốp xe lấy trộm gần 170 triệu đồng để trả nợ và đánh bạc hết 74 triệu đồng.
Số tiền còn lại đã bị công an thu giữ trong quá trình khám xét.
Thưa quý vị, vào dịp nghỉ lễ, nhu cầu vui chơi giải trí.
Và di chuyển của người dân rất cao, các điểm vui chơi, các tuyến giao thông huyết mạch, mật độ người và phương tiện tăng đột biến.
Do vậy mà công tác đảm bảo an ninh an toàn cho người dân được lực lượng công an và các ngành chức năng đặc biệt chú trọng.
Ghi nhận ngay sau đây tại thủ đô Hà Nội.
Tại khu vực xung quanh bờ hồ Hoàn Kiếm, đây là nơi thu hút đông đảo người dân đến tham quan, vui chơi trong dịp lễ lần này.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn được Công an thành phố Hà Nội chỉ đạo lực lượng công an các phường triển khai từ rất sớm.
Đảm bảo quân số trực, duy trì tuần tra kiểm soát, đồng thời tuyên truyền, nhắc nhở các hộ kinh doanh chấp hành nghiêm trật tự đô thị, hành lang an toàn giao thông.
Công tác quản lý lưu trú cũng như phòng cháy chữa cháy tại các nơi lưu trú như nhà nghỉ, khách sạn.
Các ngày lễ khác thì là lực lượng công an là thường xuyên là ứng trực 100% để đảm bảo an ninh trật tự.
Và an toàn giao thông, an toàn cho người dân được đi nghỉ lễ, đi tham quan.
Công an quận và công an phường thường xuyên có các kế hoạch và các phương án tuần tra khép kín 24/7.
Hàng ngày lúc nào cũng có người túc trực để xử lý các công việc.
Tại một số tuyến cửa ngõ thủ đô, lực lượng cảnh sát giao thông đã thành lập các tổ lập chốt điều phối ở các nút giao thông trọng điểm.
Kịp thời phân làn, điều hướng phương tiện, không để xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông kéo.

Và không để đột xuất bất ngờ, kịp thời ứng cứu nếu có sự cố xảy ra.
Thực hiện kế hoạch đảm bảo trật tự an ninh nhân dịp mùng 2 tháng 9.
Đơn vị đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 có tổ chức tuần tra kiểm soát.
Phát hiện những trường hợp xe khách đón trả khách không đúng nơi quy định, trở quá số người quy định.
Cán bộ chiến sĩ tập trung xử lý triệt để để đảm bảo an ninh trật tự, không gây ùn tắc.
Cho người dân giao thông về quê được đảm bảo an toàn nhất.
Tại công viên nước Hồ Tây, một trong những điểm thu hút khách du lịch dịp mùng 2 tháng 9.
Lượng khách đổ về đây tăng gấp nhiều lần so với ngày thường.
Ban quản lý công viên đã phối hợp với lực lượng công an cơ sở xây dựng kế hoạch.
Phương án đảm bảo an ninh an toàn từ việc điều tiết dòng người và phương tiện.
Cho đến việc đảm bảo an toàn khi người dân vui chơi.
Trang thiết bị cứu hộ cứu nạn cũng như lực lượng bảo vệ thường xuyên trong trạng thái sẵn sàng.
Đảm bảo an toàn nhất cho du khách đến vui chơi.
Đối với công tác an ninh an toàn trật tự của công viên thì gồm hai phần, một phần là bên vòng ngoài.
Và ngoài thì công ty cũng đã phối hợp với công an phường và xin chỉ đạo của công an quận.
Cũng như là bên thêm cái lực lượng bên quân đội.
Trong trường hợp mà đông khách thì sẽ phân luồng và xử lý để tránh trường hợp.
Ùn tắc giao thông trong ngoài cổng công viên.
Đối với công tác an ninh an toàn trong công viên.
Thì gồm hai phần. Đối với phần an ninh trật tự thì công ty cũng đã bổ sung cái lực lượng bảo vệ đầy đủ.
Để đảm bảo hướng dẫn khách tuân thủ theo đúng các quy định.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 là một ngày lễ trọng đại của toàn dân tộc.
Việc chủ động đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an đã giúp người dân vui chơi trong an toàn và vui vẻ.
Ngày 1 tháng 9, trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Vừa xử lý một xe khách dường nằm 43 chỗ, nhồi nhét 72 hành khách.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 31 tháng 8, trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú nhận được tin báo từ người dân.
Về việc xe khách dường nằm của nhà xe Hoàng Tâm đi từ tp hcm đến Đắk Nông có dấu hiệu nhồi nhét khách.
Các tổ kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú phụ trách quốc lộ 14.
Đã theo dõi và bám theo chiếc xe này và xử lý vi phạm.
Lái xe khai nhận khi đến địa bàn tỉnh Bình Phước, nhận tin báo lực lượng cảnh sát giao thông đang tuần tra kiểm soát.
Nên lái xe đã đi đường vòng để tránh.
Đến đường Nguyễn Huệ, thành phố Đồng Xoài, nhà xe này thuê hai xe cứu thương và hai xe ô tô du lịch.
Để chở khách vượt chốt tuần tra và trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú.
Do đã nắm được thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông đeo bám, theo dõi và bắt quả tang chiếc xe này.
Chở 72 người tiếp tục di chuyển sau khi vượt chốt.
Hiện trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú đã lập biên bản sự việc, đồng thời buộc chủ xe phải hợp đồng với xe khách khác.
Chở số hành khách nói trên đến nơi an toàn theo đúng quy định.
Thưa quý vị, trong những ngày này cùng với lực lượng công an trên cả nước, Công an tỉnh Quảng Ninh cũng đã tăng cường lực lượng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp, quyết tâm giữ vững an ninh trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Vào những ngày đầu của kỳ nghỉ lễ.
Trên những tuyến đường dẫn về Quảng Ninh, mật độ phương tiện giao thông đã tăng cao.
Để phòng ngừa ùn tắc và tai nạn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Quảng Ninh.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện kỹ thuật, tăng cường tuần tra kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông từ xa, từ sớm.
Dụng các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức điều tra cơ bản nắm tình hình, tập trung vào các cái hành vi như điều khiển phương tiện.
Chở quá số người quy định, lạng lách đánh võng, vượt chạy quá tốc độ, sử dụng rượu bia, ma túy.
Với tinh thần là kiên quyết xử lý triệt để, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trên tuyến đường thủy phục vụ du khách tham quan Vịnh Hạ Long, các lực lượng chức năng cũng đã thành lập nhiều tổ công tác liên ngành.
Kiểm tra việc đảm bảo an toàn của phương tiện, chứng chỉ nghiệp vụ của đội ngũ thuyền viên, việc niêm yết giá các loại dịch vụ.
Công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, Phòng Cảnh sát đường thủy Công an Quảng Ninh cung cấp số đường dây nóng.
Để người dân, du khách kịp thời phản ánh khi gặp các tình huống phát sinh, đồng thời tăng cường tuần tra, kiểm tra, xử lý nghiêm những hành vi gây mất an toàn.
Kiểm tra về cái thủy thủ thuyền viên mà trong cơ thể có nồng độ cồn, ma túy và các chất kích thích khác.
Và cái thứ hai nữa là cái chuyên đề về chở hàng hóa cũng như là chở người vượt quá giới hạn quy định.
Đồng thời chúng tôi phối hợp với lực lượng chức năng như là cơ quan cảng vụ đường thủy nội địa Quảng Ninh.
Là điều tiết tại các cái tuyến giao thông trọng điểm, các cái điểm dừng chân tham quan trên Vịnh Hạ Long.
Mục tiêu cao nhất làm sao mà để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho du khách đến tham quan trên Vịnh Hạ Long.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Quảng Ninh là tăng cường công tác kiểm tra đối với các cái tàu ngủ đêm và tàu chở khách du lịch.
Và các cái điểm bán hàng như Ti Tốp, Động Thiên Cung, Hang Đổ Gỗ.
Chúng tôi sẽ kiểm tra về cái thứ nhất về nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Cái thứ hai nữa là về cái niêm yết giá và bán theo giá niêm yết theo quy định.
Và kiểm tra đặc biệt là cái vấn đề về cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Các tàu phải đều có cái bản niêm yết giá dịch vụ trên tàu du lịch của mình.
Để cho khách du lịch khi mà có nhu cầu tham quan Vịnh Hạ Long mà đặt các cái dịch vụ trên tàu.
Nắm bắt được các cái giá cả dịch vụ và đáp ứng được các nhu cầu du khách.
để tránh các cái thiết bị
Trạng thu cao hơn giá quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Trong dịp này, Bộ Công an đã cử 15 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động phối hợp với công an Quảng Ninh.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý các vi phạm nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại, tham quan và nghỉ dưỡng của người dân, du khách.
Thông tin liên quan đến vụ cháy tiệm sửa xe tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận vào sáng ngày hôm nay.
Mặc dù được các y bác sĩ nỗ lực cứu chữa nhưng bé trai nạn nhân cuối cùng trong vụ cháy đã không qua khỏi.
Do ngạt khí độc quá nặng.
Và cũng là nạn nhân nhỏ tuổi nhất được binh nhì Trần Văn Quỳnh, chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Thuận giải cứu, đưa ra xe cứu thương cùng hành động sơ cứu cho bé.
Gây xúc động dư luận mấy ngày qua.
Như vậy, đến thời điểm này, vụ cháy đã khiến 4 nạn nhân tử vong, gồm chị Phạm Bảo Trâm, vợ của chủ tiệm sửa xe.
Cùng hai con trai sinh năm 2014, 2020 và anh Nguyễn Hữu Đốn, người dũng cảm lao vào đám cháy cứu người.
Cũng liên quan đến vụ việc thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Công an về việc quan tâm xem xét.
Công nhận liệt sĩ đối với công dân có hành động dũng cảm, hy sinh bản thân để cứu người.
Đại tá Lê Quang Nhân, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận vừa ký công văn gửi Ủy ban nhân dân tỉnh.
Kiến nghị hoàn chỉnh hồ sơ xét duyệt công nhận liệt sĩ đối với anh công dân Nguyễn Hữu Đốn.
Người đã dũng cảm lao vào đám cháy cứu người. Tiếp tục các tin tức khác.
Sau một thời gian điều tra theo dõi, lực lượng phòng chống tội phạm ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Tây Ninh.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh, công an huyện Bến Cầu cùng các lực lượng chức năng khác.
Đã triệt phá thành công chuyên án mua bán người, bắt giữ 6 đối tượng, đồng thời giải cứu hai nữ nạn nhân.
Anh cho biết là cái hành vi mà làm nãy ăn Em Bước đầu điều tra, cả 6 đối tượng thừa nhận hành vi dùng tiền mua hai nạn nhân nữ với giá là 36 triệu đồng.
Sau đó liên hệ với đầu mối bên Campuchia để bán lại với giá 130 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi cả nhóm vừa đến khu vực cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, chuẩn bị đưa hai nạn nhân qua biên giới.
Thì bị các lực lượng chức năng trong chuyên án bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Đào Duy Cương, trú tại thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, công an thị xã Mỹ Hào nhận được đơn tố cáo của Cương về việc anh Nguyễn Đức Hiếu.
Cùng chú tại thị xã Mỹ Hào có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản 300 triệu đồng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định nội dung đơn tố cáo là sai sự thật và làm rõ.
Vào tháng 5 năm 2020, anh Hiếu có vay của Cương số tiền 300 triệu đồng với lãi suất là 44% một năm.
Thời điểm cho vay, Cương đã soạn giấy biên nhận với nội dung anh Hiếu nhận số tiền trên để xin việc cho Cương.
Sau đó bắt anh Hiếu ký tên.
Từ khoảng tháng 9 năm 2022, do nhiều lần anh Hiếu không trả được tiền lãi theo thỏa thuận.
Cường dọa sẽ gửi đơn tố cáo đến các cơ quan chức năng theo nội dung giấy biên nhận.
Anh Hiếu đã ký tên.
Tính đến ngày 10 tháng 8 năm 2023, Cường đã thu được của anh Hiếu số tiền là 317 triệu đồng.
Xét thấy hành vi của Cương đã đủ yếu tố cấu thành tội cưỡng đoạt tài sản.
Công an thị xã Mỹ Hào đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Hoàng Phước chú tại tỉnh Hậu Giang và Lê Hữu Tròn chú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đêm 22 tháng 8, Phước và Tròn rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi hai đối tượng đến ấp Phú Tân, xã Phú Tân, huyện Châu Thành thì trộm được xe mô tô.
Hai đối tượng sau đó đã thay đổi biển số và màu sơn của xe để sử dụng cũng như tránh bị cơ quan công an phát hiện.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Châu Thành đã bắt được Phước và Tròn cùng tăng vật.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận còn thực hiện thêm hai vụ trộm cắp xe mô tô khác tại xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng.
Đối với hai tài xế điều khiển xe ben chen ép ô tô trên đường cao tốc.
Vào ngày 16 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh hai xe ben liên tục chèn ép ô tô trên cao tốc.
Nội Bài Lào Cai. Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế 40 tuổi quê Phú Thọ khai nhận.
Chiều ngày 16 tháng 8, tài xế điều khiển xe đầu kéo trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, chiều Lào Cai Hà Nội.
Đến đoạn cao tốc hạn chế hai làn đường xe chạy, ở giữa có giải vạch sơn liền song song màu vàng.
Thì bất ngờ bị xe ô tô mang biển kiểm soát tỉnh Bắc Ninh vượt bên phải xe và tạt đầu.
Vì bức xúc nên tài xế này đã điện thoại cho một tài xế 48 tuổi điều khiển xe đầu kéo khác đi cùng đoàn.
Hỗ trợ cùng ép dừng ô tô trên để nói chuyện.
Căn cứ các tài liệu điều tra thu thập được, xác định hành vi của hai tài xế điều khiển xe đầu kéo.
Đã đủ yếu tố cấu thành tội gây dối trật tự công cộng.
Năm nhóm báo chốt cảnh sát giao thông trên mạng xã hội với lượng thành viên lên tới 10.000 người.
Vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng vô hiệu hóa, đồng thời ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai cá nhân.
Số tiền là 15 triệu đồng.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện nhiều fanpage, hội nhóm kín có hành vi thông báo, chia sẻ thông tin liên quan đến vị trí.
Khu vực tuần tra kiểm soát tốc độ, đo nồng độ cồn, thực thi nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tại địa bàn tỉnh Lâm Đồng và nhiều địa phương khác.
Vào cuộc xác minh, cơ quan công an xác định 5 trường hợp là các quản trị viên của các fanpage, nhóm kín.
Có hoạt động báo chốt giao thông nêu trên.
Tại cơ quan công an, 5 người đã thừa nhận là đã tạo lập, tham gia quản trị và các hành vi của bản thân là vi phạm pháp luật.
Gây ảnh hưởng tới hoạt động của cơ quan nhà nước.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã xử phạt vi phạm hành chính đối với hai trưởng nhóm vì hành vi thu thập, xử lý và sử dụng thông tin.
Của tổ chức cá nhân khác mà không được sự đồng ý hoặc sai mục đích theo quy định của pháp luật, với tổng số tiền là 15 triệu đồng.
Đồng thời cảnh cáo 3 phó nhóm và vô hiệu hóa 5 nhóm kín vi phạm.
Thưa quý vị, trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay tại địa bàn thành phố Đà Nẵng, mỗi quận huyện đều duy trì ít nhất là 3 tổ công tác.
Tăng cường kiểm tra nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Ở khu vực nội thành, từng người điều khiển phương tiện, kể cả ô tô, xe máy, khi có dấu hiệu nghi vấn sử dụng rượu bia đều được kiểm soát nồng độ cồn.
Dịch vụ vui chơi giải trí. Do đó, tổ kiểm tra nồng độ cồn được thiết lập để kiểm soát các trường hợp có biểu hiện nghi vấn sử dụng rượu bia.
Qua kiểm tra 40 lượt phương tiện, phát hiện hai trường hợp vi phạm. Cả hai trường hợp này đều có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Với mức độ vi phạm này, người điều khiển sẽ bị phạt tiền từ 6 đến 8 triệu đồng, mức phạt cao nhất đối với xe máy và bị tước giấy phép lái xe từ 22 đến.

Tuần tra kiểm soát xử lý tất cả các trường hợp vi phạm nồng độ cồn để xử lý nghiêm trước pháp luật, đồng thời là răn đe cho những người khác không nên sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông.
Nêu cao được ý thức bảo vệ mình và bảo vệ những người dân tham gia giao thông. Từ tối giờ thổi là 40 trường hợp, nhưng mà chỉ hai trường hợp vi phạm thôi. Như vậy là cái thời gian qua thì nhờ cái sự tập trung cao độ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cho nên là cái sử dụng nồng độ rượu bia trong điều khiển phương tiện giao thông đã có giảm.
Còn đây là chốt kiểm tra cố định trên tuyến đường Trần Cao Vân, Hạ Huy Tập, quận Thanh Khê. Đa phần người dân đều chấp hành việc kiểm tra nồng độ cồn.
Triển khai chốt kiểm soát từ 20 đến 23 giờ, ra soát gần 100 lượt phương tiện nhưng chỉ phát hiện 8 trường hợp vi phạm, chủ yếu là xe máy.
Theo Nghị định 100, mức xử phạt đối với ô tô xe máy khi bị vi phạm nồng độ cồn khá cao nên phần lớn người dân đều nâng cao ý thức đã uống rượu bia thì không lái xe.
Nếu mà mình sử dụng bia rượu thì tất nhiên là sẽ ưu tiên cái việc là đi xe taxi về nhà hoặc là thuê Grab để chở, để mà bảo vệ cho bản thân mình cũng như là bảo vệ những người.
Bên cạnh các trường hợp chấp hành, vẫn xuất hiện một số trường hợp có biểu hiện không hợp tác, liên tục lẩn tránh, thậm chí khi phát hiện vi phạm, nhiều người đã vứt bỏ phương tiện như thế này.
Đối với những cái trường hợp mà người ta họ không chấp hành về cái vấn đề là xử lý vi phạm nồng độ cồn thì chúng tôi là tiến hành là lập biên bản, đồng thời tạm giữ xe theo đúng quy định và đồng thời là cho người chứng kiến ký vào biên bản.
Thì qua sáng hôm sau chúng tôi sẽ.
Gọi và mời người vi phạm đến để xử lý cái vi phạm về nồng độ cồn.
Thì đa số thì người dân người ta họ cũng hợp tác, vì lúc đó người ta họ cũng tỉnh táo rồi thì người ta họ hợp tác và chấp hành rất tốt.
Kiên quyết xử lý đến cùng hành vi vi phạm sẽ góp phần nâng cao ý thức và giảm thiểu tai nạn giao thông xảy ra có nguyên nhân từ rượu bia.
Đặc biệt trong các ngày nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9, khi hoạt động vui chơi giải trí diễn ra nhộn nhịp với số lượng lớn người dân và du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.